Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình tổ chức hội nghị tổng kết thực hiện đề án đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Giấy tờ công dân và các cơ sở dữ liệu liên quan đến quản lý dân cư giai đoạn hai nghìn.
Đây là địa phương đầu tiên trên cả nước tổ chức tổng kết thực hiện đề án này.
Hiện nay, số thủ tục hành chính thực hiện theo cơ chế một cửa, một cửa liên thông trên địa bàn tỉnh Hòa Bình đã đạt 100%.
Tiến độ kết quả giải quyết hồ sơ thủ tục hành chính được công khai bảo đảm đạt tỷ lệ 100% trên cổng dịch vụ công của tỉnh.
Toàn tỉnh đã triển khai hơn 920 dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, mức độ 4, 99,5% cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã hoàn thành.
Thông tin công dân trong cơ sở dữ liệu quốc gia trên địa bàn đúng, đủ, sạch, sống trước khi đưa vào cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.